Trong phiên họp chiều ngày 3 tháng 6, Quốc hội đã xin ý kiến các đại biểu về ba vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau được quy định trong dự thảo luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Cụ thể, nội dung đầu tiên Quốc hội đưa ra hai phương án liên quan đến việc cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc khí thở có nồng độ cồn vượt quá mức quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Và cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc khí thở có nồng độ cồn.
Phương án 1 có 48,76% đại biểu nhất trí, phương án 2 có 49,59%. Như vậy, cả hai phương án đều không đạt trên 50% ý kiến, nên không bổ sung vào dự thảo luật.
Việc hạn chế thời gian bán rượu bia để tiêu dùng tại chỗ, biểu quyết hai phương án thì tỷ lệ cũng không quá 50%, vì vậy cũng không bổ sung vào dự thảo luật.
Với quy định khung thời gian không được quảng cáo rượu bia trên báo nói, báo hình, Quốc hội cũng đưa ra hai phương án khác nhau.
Cụ thể, phương án 1 quy định.
Khung thời gian không được quảng cáo rượu bia trên báo nói, báo hình trong thời gian từ 18 h đến 21 h hàng ngày, ngay trước, trong và sau các chương trình dành cho trẻ em.
Phương án 2, quy định khung thời gian không được quảng cáo rượu bia trên báo nói báo hình trong thời gian từ 19 h đến 20 h hàng ngày, ngay trước, trong và sau các chương trình dành cho trẻ em.
Kết quả lấy ý kiến cho thấy có 72,52% đại biểu đồng ý.
Do kết quả vượt quá 50% số đại biểu Quốc hội đồng ý.
Nên phương án 1 sẽ được đưa vào dự thảo.
Luật phòng chống tác hại của rượu bia.